Và cùng đi tìm câu trả lời cho vấn đề này trong chương trình Tâm điểm hôm nay.
Chúng tôi đã mời đến trường quay tiến sĩ chuyên gia kinh tế Ngô Trí Long.
Lời đầu tiên, xin được trân trọng cảm ơn tiến sĩ Ngô Trí Long đã nhận lời mời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng, và trước hết thì mời quý vị và các bạn cùng theo dõi một phóng sự ngắn ngay sau đây.
Ngày 4 tháng 1, theo thông báo của Liên Bộ Tài chính Công Thương.
Xăng RON 92 và xăng E5.
Sẽ giữ nguyên mức giá so với kỳ điều chỉnh trước.
Tương đương mức giá bán phổ biến trên thị trường không cao hơn 17.594 đồng một lít.
Đối với xăng RON 92 và 17.322 đồng một lít đối với xăng E5.
Song thực chất, giá xăng chỉ giữ nguyên với xăng sinh học E5 RON 92.
Còn xăng khoáng RON 95 đã tăng giá mạnh tới 810 đồng một lít.
Chạm tới con số 20.290 đồng một lít đối với RON 95 tiêu chuẩn 4.
Và 20.090 đồng một lít đối với RON 95 tiêu chuẩn ba.
Theo lý giải của Bộ Công Thương, giá xăng RON 95 chưa thuộc đối tượng tính toán.
Công bố giá cơ sở nên liên bộ quyết định không chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu đối với mặt hàng này.
Từ trước tới nay, xăng RON 95 chỉ một số ít loại xe thế hệ mới.
Phân khối lớn, đắt tiền, có tỷ số nén cao mới được nhà sản xuất khuyến cáo sử dụng xăng có chỉ số RON 95.
Do vậy, xăng RON 95 từ trước đến nay không được chọn để tính toán.
Công bố giá cơ sở phục vụ điều hành giá bán lẻ tại thị trường nội địa.
Khảo sát thị trường, lượng người mua xăng RON 95 đa phần sử dụng ô tô đắt tiền cao cấp.
Họ sẵn sàng bỏ ra thêm một khoản tiền để được bảo hành thay vì thí nghiệm trên xăng E5.
Ông Nguyễn Tiến Thỏa, nguyên Cục trưởng Cục Quản lý giá Bộ Tài chính cũng cho biết.
Lý do không điều hành giá xăng RON 95 là do xăng này không phổ biến, cao cấp là không thuyết phục.
Trước đây thống nhất lấy giá xăng RON A92.
Làm căn cứ tham chiếu và dựa về trị số ốc tan để xác định hệ số, từ đó định ra giá RON 95.
Tuy nhiên, giờ không còn xăng A92 để tham chiếu nữa.
Nên liên bộ cần phải công bố công khai giá cơ sở các loại xăng để có công cụ kiểm soát giá.
Đó vừa là yêu cầu của pháp luật, vừa là yêu cầu của thực tiễn quản lý.
Điều mà người dân quan tâm đó là trên cơ sở nào.
Bộ Công Thương cho rằng đây là mặt hàng không phổ biến.
Và liệu xăng A95 có bị tự ý đẩy giá khi để doanh nghiệp tự định giá?
Nỗi lo người tiêu dùng dễ bị doanh nghiệp móc túi tiền là hoàn toàn cơ sở.
Và cần câu trả lời xác đáng từ phía cơ quan quản lý.
Ông Nguyễn Văn Tiêu, Tổng giám đốc công ty xăng dầu Tự Lực 1 thì cho rằng.
Hiện chênh lệch giá bán xăng A95 với xăng E5 là 2.000 đồng.
Khoảng chênh lệch này khá lớn, khách hàng có thể tự lựa chọn loại xăng nào phù hợp với túi tiền của mình.
Nhà nước chỉ đảm bảo cân đối ổn định E5 thôi.
Nếu giá A95 lên quá cao thì người dân có thể chuyển sang E5. Trong cái năm mới này thì thấy giá xăng dầu thì đột biến đâu tăng lên khoảng 2 lần.
Tất nhiên là cái thông tin này thì hôm thì biết mà hôm thì không biết, nhưng mà cứ hôm nào đổ xăng thì hôm mới biết thôi. Trước đây thì tăng giá xăng dầu thì thấy có thông báo là 3 giờ chiều hoặc là 12 giờ đêm gì đấy, nhưng mà bây giờ thì thấy cái thông tin đấy hình như là không có thì phải.
Phải thông báo trước khoảng độ 12 tiếng hay là bao nhiêu đấy trong trước giờ đấy.
Thì phải thông báo để cho dân người ta biết.
Thì mình từ trước đến nay thì xe mình đã số về cái thông số kỹ thuật mà.
Thì mình toàn chạy xăng A95 thôi.
Thì mình cảm thấy nó tăng cứ một vài trăm thì em thấy cũng không.
Để nó cũng không ảnh hưởng đến biến động lắm để do về cái chuyện trong thị trường mà.
Mình cảm thấy cũng hợp lý thôi.
Thì mình ra bây giờ mình kinh doanh thị trường mà.
Thì mình cũng phải lên thì mình lên, mà xuống mình cũng phải xuống thôi.
Nếu mình lên xuống ấy.
Thì nếu mà có được biết trước người dân chẳng hạn những cái lộ trình ấy.
Thì mình cứ nói thôi.
Nhưng mà anh nghĩ rằng đây là cũng có cái lộ trình mà đúng không? Cứ hàng.
Hàng nửa tháng 1, tháng 1 đã có những cái để mà.
Đó, trước cái đấy thì người dân người ta cũng hiểu rồi đúng không?
Tăng lộ trình đấy thế thôi.
Thưa ông Long.
Trong chương trình tháng trước thì cái thời điểm mà xăng E5 chuẩn bị đưa vào thị trường cả nước.
Thì chúng ta đã có cuộc trao đổi về vấn đề này rồi.
Nhưng về vấn đề về giá.
Thì cái sự biến động này có được giới chuyên gia dự đoán trước hay không thưa ông?
Tôi nhớ cũng tại cách đây trước vài tuần.
Có một cuộc trao đổi về vấn đề xăng E5.
Thế thì bắt đầu từ mùng 1 tháng 1 2018.
Thì chính phủ quyết định là trên toàn quốc khai tử xăng RON 92.
Thay thế bằng xăng E5.
Thế thì khi thay thế một sản phẩm mới.
Thì chúng ta biết rằng cái người mà quan tâm nhất là người tiêu dùng.
Quan tâm những vấn đề gì?
Thứ nhất là giá cả.
Thứ hai là chất lượng.
thứ ba là sản phẩm
Là cách tiếp thị hay là cách phục vụ.
Thế thì trong ba vấn đề này.
Thì vừa qua thì có nổi lên rất nhiều chuyện.
Một là vấn đề về giá cả.
Hai là vấn đề chất lượng.
Mà cái vấn đề này thì chắc chắn là giới chuyên gia.
Cũng như người tiêu dùng rất quan tâm.
Chúng ta thì luôn luôn khuyến khích người dân là tiêu thụ xăng E5 RON 92.
Đúng không ạ?
Để bảo vệ môi trường này.
Tiệm cận với thị trường và tiêu chuẩn thế giới.
Nhưng việc mà tăng không công khai.
Thì theo lý giải của Bộ Công Thương thì là doanh nghiệp.
Tự quyết định tăng với mặt hàng cao cấp này.
Khi mà có một cái lĩnh vực, một sản phẩm.
Mà vẫn còn giữ vị thống lĩnh thị trường.
Hay người ta sử dụng cái công cụ giá để nhằm thu lợi nhuận.
Thì nhà nước phải quyết định giá.
Hay nhà nước phải định giá.
Cái đấy là cơ chế thị trường thể chế thôi.
Đây không phải là tư duy cũ.
Mà cơ chế nào cũng như vậy.
Bất kỳ một nền kinh tế thị trường nào.
Nếu trong một loại sản phẩm đó.
Trên thị trường còn có những doanh nghiệp giữ vị thống lĩnh thị trường.
Thì buộc nhà nước phải can thiệp, nhà nước phải quy định.
Thì rõ ràng thì sự biến động về giá xăng.
Đã khiến cho chính phủ phải vào cuộc và yêu cầu liên bộ.
Rà soát và báo cáo.
Vậy theo ông, việc Bộ Tài chính không công bố mức giá cơ sở.
Của xăng RON 95 là đúng quy định hay không?
Ta thấy là hiện nay cái sản phẩm xăng dầu có rất nhiều.
Mà hiện nay trên thị trường xăng dầu.
Chưa có thị trường cạnh tranh thực sự.
Có nghĩa là vẫn còn có những doanh nghiệp giữ vị trí thống lĩnh thị trường.
Hay dùng một hình tượng khác là độc quyền nhóm.
Cho nên buộc nhà nước phải định giá.
Thế thì nhà nước định giá xăng dầu là trên cơ sở nào?
Trên cơ sở căn cứ vào giá cơ sở.
Hay nói một cách khác là nhà nước quy định giá trần.
Với mức giá đó thì các doanh nghiệp bán kinh doanh xăng dầu.
Không được vượt quá cái giá đó.
Thế thì thực tế hiện nay thì.
Chủ yếu mà khi mà có xăng RON 92 và RON 95.
Thì người tiêu dùng chủ yếu dùng RON.
92, 70% cái lượng tiêu dùng xăng RON 92.
Thế thì khi mà chúng ta thay thế cái RON 92 bằng E5.
Như vậy là chỉ còn trên thị trường.
Còn sản phẩm gì? E5 và RON 95.
Thế thì tại sao người ta lại không công bố RON 95?
Thì theo cái quy định 83 của.
Nghị định của chính phủ về kinh doanh xăng dầu.
Thì rất nhiều sản phẩm thì chỉ quy định những sản phẩm.
Chủ yếu sản phẩm chính là RON 92.
Thế thì hiện nay RON 92 thay bằng E5.
Thì theo cái quan điểm đó.
Người ta chỉ công bố E5.
Nhưng bên cạnh đó quy định Nghị định 83 cũng lưu ý.
Là tùy những thời điểm thích hợp.
Mà phải công bố một cách đầy.
cái đầy đủ và toàn diện
Như vậy nếu nói một cách trọn vẹn.
Và cái việc không quy định RON 95.
Cũng là có cái chưa đầy đủ, chưa trách nhiệm.
Bởi lẽ tại sao?
Xăng dầu là mặt hàng chiến lược.
Mặt hàng nhà nước định giá.
Trên thị trường người tiêu dùng.
Nó là nguyên liệu đầu vào hết sức quan trọng.
Đối với sản xuất, an ninh quốc phòng, đời sống tiêu dùng.
Cho nên đối với những lĩnh vực sản phẩm này.
Trong cơ chế nhà nước còn định giá.
Còn quản lý giá một cách chặt chẽ.
Xăng dầu là một mặt hàng thuộc diện quỹ bình ổn.
Cho nên theo quan điểm cá nhân tôi.
Thì để bảo vệ lợi ích cho người tiêu dùng.
Tiết giảm được chi phí đầu vào cho các doanh nghiệp.
Và cho xã hội.
Thì cũng nên và cần phải công bố.
Cái xăng RON.
95. Thì chúng ta thấy vừa qua.
Thì do cái chuyển từ E5 sang RON 92.
Mọi người còn nghi ngờ về chất lượng.
Phải nói thẳng như vậy.
Cho nên người ta chuyển không phải toàn bộ.
Mà chỉ có hầu như gần như đa số.
Nhưng mà số lượng vẫn còn là vào khoảng.
Chỉ độ vào khoảng 60% thôi.
Thế thì với cái số lượng người ta còn lại.
Trên 10% đó.
Đó người ta chuyển sang RON 95.
Với cơ chế RON 95.
Lại không công bố giá cơ sở.
Có nghĩa để cho doanh nghiệp tự quyết định.
Thì chắc chắn trong bối cảnh này.
Thì cũng có thể là người ta điều chỉnh.
Nhưng mà theo tôi suy nghĩ.
Thì dù muốn không muốn các cơ quan chức năng.
Người ta vẫn giám sát.
Chúng ta hãy yên tâm.
Nhưng cái trách nhiệm.
Mà không công bố RON 95 giá cơ sở.
Để cho người dân giám sát.
Bảo vệ cái lợi ích người tiêu dùng.
Là một điều không nên.
Mới đây, Thủ tướng Chính phủ.
Đã yêu cầu Bộ Tài chính.
Cùng Bộ Công Thương chủ trì.
Phối hợp với các bộ ngành liên quan.
Ra soát, tổng hợp.
Báo cáo tình hình biến động giá xăng dầu.
Trong tháng 1.
Theo đó, Bộ Tài chính.
Phải báo cáo lên Thủ tướng.
Biến động giá xăng dầu.
Trong thời gian gần đây.
Sự tranh lệch giá.
Giữa các mặt hàng xăng dầu và nguyên nhân.
Các chính sách thuế phí liên quan đến xăng dầu.
Và hoạt động của quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Tác động ảnh hưởng đến sản xuất và đời sống.
Trên cơ sở đó.
Kiến nghị đề xuất định hướng.
Và giải pháp phù hợp.
Trước đó, ngày 11 tháng 1 năm 2000.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ.
Trưởng ban chỉ đạo điều hành giá.
Cũng đã đề nghị về việc công bố.
Giá cơ sở của các mặt hàng xăng dầu.
Cần thực hiện theo đúng quy định.
Tại Nghị định số 83 của Chính phủ.
Về công tác điều hành giá xăng dầu.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ.
Cũng yêu cầu liên Bộ Công thương Tài chính.
Tiếp tục điều hành giá xăng.
Theo nguyên tắc hài hòa, đồng bộ.
Linh hoạt nhằm kiểm soát mặt bằng giá xăng dầu. Theo ông thì khi mà không công bố giá cơ sở để các doanh nghiệp mà họ tự điều tiết thì sẽ gây nên những cái hệ lụy gì thưa ông? Việc mà không quy định cái giá xăng.
Giá cơ sở xăng RON 95 ấy thì theo thấy là một khiếm khuyết mà chắc chắn ảnh hưởng đến gì thì theo tôi nghĩ là cái đối với các doanh.
Doanh nghiệp người ta sẽ lợi dụng cái vị thế thống lĩnh của người ta mà người tiêu dùng đổ xô vào đấy.
Bởi vì đã là sản phẩm ta không thể.
Có cái khác thay thế, đúng không? Người ta không yên tâm yên.
Thì anh giá bao nhiêu ta chấp nhận bấy nhiêu. Đấy là một.
Như vậy là tạo điều kiện, tạo cái môi trường.
Cho các doanh nghiệp người ta lợi dụng cái vị thế.
Để người ta gây thiệt hại cho người tiêu dùng.
Bên cạnh đó thì người tiêu dùng làm sao?
Buộc người ta phải sử dụng thì người ta bị áp đặt.
Gây thiệt hại cho người ta.
Đây là một điều mà chính vì vậy theo tôi nghĩ.
Là Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ.
Trưởng cái ban điều hành giá của chính phủ.
Vào 11 tháng 1 2018 cũng đã yêu cầu.
Các cơ quan chức năng phải làm rõ.
Và cũng cần phải xác định cái giá cơ sở.
Và thông báo cho người tiêu dùng.
Và gần đây xoay quanh về vấn đề này.
Thì Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Cũng đã yêu cầu Văn phòng Chính phủ.
Có công văn truyền đạt với các cơ quan chức năng.
Phải làm rõ và báo cáo diễn biến tiêu thụ giá.
Cũng như tất cả hoạt động của hai loại xăng này.
Từ khi chuyển đổi sang cái xăng RON 92.
thành xăng e năm
Thế vậy theo quan điểm của ông.
Thì bài toán về xăng đối với mặt hàng.
E5 RON 92 và RON 95.
Nên được tính toán như thế nào?
Để bảo đảm cái hài hòa lợi ích.
Giữa người dân, doanh nghiệp và nhà nước.
Ta thấy là hiện nay trên thị trường sản phẩm xăng dầu.
Không kể các loại dầu.
Mà phần lớn chúng ta sử dụng cái xăng là chính.
Thì hiện nay trên thị trường có hai loại xăng.
Là E5 và RON 95.
Thế thì để đảm bảo hài hòa cái lợi ích.
Đối với nhà nước, đối với doanh nghiệp.
Và đối với người tiêu dùng.
Thì đây là một bài toán luôn luôn trong cơ chế quản lý.
Thì bao giờ cũng đòi hỏi cân bằng.
Thế thì để thực hiện đảm bảo hài hòa lợi ích.
Thì ta thấy là thứ nhất.
Hiện nay chúng ta chưa đảm bảo đủ cái năng lượng.
Cho chúng ta về xăng dầu.
Mà chúng ta phải nhập vào khoảng gần 70%.
Cho nên giá xăng dầu trong nước.
Phụ thuộc hoàn toàn giá dầu thế giới.
Đấy là nguyên nhân thứ nhất.
Nguyên nhân thứ hai là dù chúng ta có đảm bảo 100% năng lượng.
Nhưng về mặt nguyên tắc là trong sự hội nhập.
Thì giá trong nước và giá nước ngoài.
Phải như là một bình thông nhau.
Có nghĩa phải hòa đồng.
Cho nên là cái để đảm bảo hài hòa.
Thì thứ nhất là chúng ta phải căn cứ vào cái giá thế giới.
Để chúng ta làm cơ sở quyết định cho chúng ta.
Cái thứ hai là chúng ta phải căn cứ vào những chi phí.
Hoạt động kinh doanh một cách hợp lý.
Của các tập đoàn kinh doanh xăng dầu.
Vì cái giá xăng dầu hiện nay là nhà nước vẫn quy định.
Có nghĩa quy định giá cơ sở hay giá trần.
Thế thì căn cứ để định giá đó là gì?
Thứ nhất là từ cái giá gốc, giá vốn là giá nhập.
Cái thứ hai từ chi phí hoạt động kinh doanh của họ là hai.
Cái thứ ba là các khoản thuế phí.
Mà chúng ta tính toán làm sao cho hợp lý.
Vấn đề thứ tư nữa là cái lợi nhuận tính làm sao.
Cho nó phù hợp với doanh nghiệp.
Để người ta có khả năng tái tạo lại.
Cho nên để yếu tố đảm bảo về cái lợi ích.
Giữa nhà nước, doanh nghiệp và người tiêu dùng.
Thì chúng ta phải căn cứ vào những yếu tố gì?
Thứ nhất là chính sách tài chính của mỗi một quốc gia.
Ngoài cái phần giá gốc là giá nhập.
Chúng ta phải cơ chế chính sách thành thuế và phí.
Làm sao cho nó hợp lý.
Làm sao cái hoạt động sản xuất kinh doanh.
Của các doanh nghiệp này, những chi phí phải hợp lý.
Và có mức lãi hợp lý.
Hiện nay ví dụ mức lãi đối với 1 lít xăng dầu là 300 đồng một lít.
Với 300 đồng một lít thì thưa với anh rằng.
Nó cũng rất là lớn chứ không phải nhỏ.
Một năm tiêu thụ vào khoảng độ 16 17 triệu tấn thì nhiều lắm.
Cho nên đấy là những cơ sở căn cứ.
Và đấy là những căn cứ quan trọng quyết định.
Để tạo cái sự cân đối giữa nhà nước, doanh nghiệp và người tiêu dùng.
Vâng, cái vấn đề về doanh nghiệp, nhà nước, người tiêu dùng.
Vẫn là cái vấn đề mà chúng ta luôn luôn phải suy nghĩ.
Và đặt lên hàng đầu đúng không ạ? Vâng.
Một lần nữa thì trân trọng cảm ơn tiến sĩ chuyên gia kinh tế Ngô Trí Long.
Đã nhận lời mời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Khi chất lượng xăng E5 RON 92 bảo đảm tiêu chuẩn bảo vệ môi trường.
Không gây hại cho các phương tiện sử dụng.
Thì việc người tiêu dùng lựa chọn sẽ là tất yếu.
Tuy nhiên, mức giá đối với các loại xăng.
Dù là E5 RON 92 hay là RON 95.
Cũng cần bảo đảm nguyên tắc hài hòa, đồng bộ, linh hoạt.
Nhằm kiểm soát mặt bằng giá xăng dầu.
Đến đây, thời lượng của chương trình Tâm điểm cũng đã hết.